Sau hai lần điều chỉnh giá xăng giảm mạnh mấy ngày qua ở một số địa phương, đơn cử như là tại tỉnh Yên Bái.
Có tình trạng người dân đổ xô mua xăng dầu tích trữ.
Đây là việc làm hết sức nguy hiểm, làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh và tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Theo tổng hợp của công ty xăng dầu tỉnh Yên Bái, trong các ngày gần đây.
Tại một số cây xăng ở các khu vực huyện Văn Yên, Lục Yên, Mù Cang Chải và huyện Văn Chấn.
Có sự tăng đột biến gấp 4 đến 5 lần về sản lượng xăng dầu bán ra so với ngày bình thường.
Mặt hàng xăng dầu là một mặt hàng kinh doanh có điều kiện và có nguy cơ xảy ra an toàn cháy nổ rất là cao.
Do đó tình trạng người tiêu dùng đổ xô mua xăng dầu để tích trữ thì theo tôi là không cần thiết.
Bởi vì nó trong điều kiện mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như vậy.
Thì việc tụ tập đông người thì sẽ dẫn đến.
Nguy cơ là dễ lây lan dịch bệnh.
Thứ hai nữa là khi mà mang xăng dầu về tích trữ ở nhà như vậy thì dẫn đến cái nguy cơ an toàn phòng chống cháy nổ rất là cao.
Xăng dầu là mặt hàng thiết yếu, do vậy trong mọi hoàn cảnh chính phủ luôn ưu tiên bảo đảm nguồn cung ổn định.
Không để tình trạng thiếu hàng.
Trong thời điểm cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Hệ thống các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn toàn quốc nói chung, tỉnh Yên Bái nói riêng vẫn hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Các cấp chính quyền cần tuyên truyền vận động để người dân hiểu không mua tích trữ xăng dầu.